Tại nhiều tuyến đường tránh khu dân cư đấu nối với quốc lộ 1 qua tỉnh Phú Yên đã xảy ra hàng loạt vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Trước thực trạng này, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Phú Yên đã đi giám sát thực tế, đưa ra các giải pháp xử lý an toàn giao thông.
Vị trí đấu nối giữa tuyến quốc lộ 1A với tuyến quốc lộ 1D tại phía nam cầu Bình Phú thuộc thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên được xem là một trong những điểm đen giao thông.
Liên tục từ năm 2015 đến nay, khi dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 1 qua tỉnh Phú Yên cơ bản hoàn thành và đưa vào sử dụng, thì năm nào tại vị trí này cũng xảy ra tai nạn và quyệt giao thông. Chỗ này là điểm giao nhau nhưng mà không có vòng xuyến.
Rất là nhiều tại khu vực này. Đó, cho nên là mong muốn làm sao ở khu vực này phải mở rộng ra và có vòng xuyến để nhằm mục đích là hạn chế được tai nạn giao thông, và người tham gia giao thông thì qua đoạn này chủ động và để tránh tình trạng là va chạm và xảy ra những vụ tai nạn là đáng tiếc. Theo Sở Giao thông Vận tải và Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Phú Yên, không chỉ ở thị xã Sông Cầu mà hầu hết các địa phương có tuyến đường tránh đấu nối với quốc lộ 1 đều là những cung đường đen giao thông và tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Cụ thể như điểm giao nhau giữa quốc lộ 1 với quốc lộ 25, tuyến đường tránh huyện Đông Hòa qua cầu Bàn Thạch mới.
Hay đoạn phía nam đèo Cù Mông.
Các vị trí này đã được tỉnh Phú Yên nhiều lần kiến nghị Tổng cục Đường bộ và Bộ Giao thông Vận tải nâng cấp mở rộng.
Thế nhưng đến nay vẫn chưa có giải pháp an toàn giao thông nào được triển khai.
Tính từ ngoài vào thì từ đây là vị trí là chân đèo Cù Mông vào đến cầu Bình Phú thì về mặt đường á, thì có hai làn xe và mặt đường thì rất là nhiều ổ gà và mật độ lưu lượng xe thì rất là lớn.
Nếu như không có dải phân cách thì nó cũng gây hết sức là nguy hiểm.
Và đặc biệt là chúng ta chuẩn bị đấu nối với cả cái hầm Cù Mông đây, mà nếu như cái lưu lượng xe sẽ lớn hơn thì cần thiết là phải kiến nghị cơ quan chức năng để nâng cấp và tạo cái dải phân cách.
Trong khi chờ các giải pháp đảm bảo an toàn giao thông từ các bộ ngành trung ương, việc tăng cường tuần tra kiểm soát trên những tuyến đường này sẽ được các lực lượng chức năng của tỉnh Phú Yên thực hiện thường xuyên hơn.